Tại buổi tiếp Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori đang thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tăng cường giao lưu, tiếp xúc cấp cao giữa Quốc hội hai nước để trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực lập pháp.
Đồng thời tiếp tục ủng hộ, hỗ trợ ODA cho Việt Nam trong thời gian tới, tập trung vào các lĩnh vực xây dựng cơ sở hạ tầng quy mô lớn.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng tán thành hai cơ quan lập pháp đẩy mạnh giao lưu giữa các nghị sĩ trẻ của hai nước cũng được tăng cường rõ rệt.
Thủ tướng cho rằng đây là những nhân tố quan trọng đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước nói riêng và quan hệ Việt Nam Nhật Bản nói chung.
Thủ tướng cũng chân thành cảm ơn tình cảm và sự quan tâm của Nhật Bản đã dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam thời gian qua.
Đặc biệt là nguồn hỗ trợ ODA quý báu để hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Thủ tướng mong muốn Nhật Bản thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực lao động và mở rộng tiếp nhận thực tập sinh từ Việt Nam trong các ngành đào tạo nông nghiệp, ngư nghiệp.
Xây dựng và quan tâm, tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập, lao động tại Nhật Bản.
Trân trọng cảm ơn các nhà lãnh đạo và nhân dân Việt Nam về sự đón tiếp hết sức trọng thị đối với chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản vừa qua.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori cũng bày tỏ mong muốn hai chính phủ hai nước sẽ tăng cường các hoạt động phối hợp.
Sớm kết nối hơn nữa hoạt động hợp tác đầu tư.
Chủ tịch Quốc hội Nhật Bản khẳng định sẽ luôn ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động hợp tác thương mại.
Đầu tư giữa doanh nghiệp hai nước, cũng như thúc đẩy giao lưu giữa hai quốc hội và nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori cũng bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tổ chức thành công sự kiện ngoại giao quy mô lớn là APEC 2017.
Góp phần vào thúc đẩy hòa bình, hợp tác và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.